Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Công Thương, Công ty Cổ phần Apex phối hợp với Cục Phát triển Thị trường và Doanh nghiệp Khoa học Công nghệ.
Trung tâm Đổi mới sáng tạo ứng phó với biến đổi khí hậu Việt Nam, Hiệp hội Internet Việt Nam, Hội Tin học Việt Nam, Hội Truyền thông số Việt Nam.
Phối hợp tổ chức họp báo giới thiệu triển lãm quốc tế các sản phẩm dịch vụ viễn thông, công nghệ thông tin và truyền thông phát thanh, truyền hình ICTcom hai nghìn.
Tại buổi họp báo, ban tổ chức cho biết, với chủ đề Công nghệ tốt, cuộc sống tốt, triển lãm năm nay thu hút 300 đơn vị đến từ 18 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Các sản phẩm được trưng bày trong triển lãm là các thiết bị và công nghệ mới được cập nhật theo xu hướng của thế giới, các dịch vụ trong lĩnh vực công nghệ thông tin, viễn thông, điện tử và phát thanh, truyền hình.
Bên cạnh đó, các diễn đàn, hội thảo chuyên đề tập trung giới thiệu sự phát triển thị trường, công nghệ mới và ứng dụng phổ biến và hiện đại nhất cũng sẽ được tổ chức cùng các dịch vụ kết nối giao thương nhằm giúp các doanh nghiệp tìm kiếm đối tác, mở rộng thị trường.
Triển lãm dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 6 năm 2019 tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh.